Mặc dù đã được phổ biến rộng rãi về chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thế nhưng, có những người dân vẫn chưa thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Và các trường hợp vi phạm tại thành phố Đà Nẵng sẽ bị xử phạt theo quy định.
Sở Tư pháp tp Đà Nẵng khẳng định sẽ xem xét xử lý vi phạm hành chính theo hai trường hợp cụ thể.
Thứ nhất, cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 100 đến 300 nghìn đồng đối với hành vi không thực hiện.
Các biện pháp bảo vệ cá nhân để phòng chống dịch.
Thứ hai, có thể phạt từ 5 triệu đến 10 triệu đồng đối với hành vi tập trung nơi đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh, dịch vụ tại nơi công cộng.